Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, những ngày vừa qua, Đông Bắc Bộ đã có khoảng thời gian trời hanh khô.
Rét đậm về đêm và sáng, đúng đặc trưng của những ngày mùa đông của miền Bắc.
Kiểu thời tiết này đã ảnh hưởng lớn đến sức khỏe của người dân trên khu vực.
Nhưng từ ngày mai thì độ ẩm sẽ gia tăng, thậm chí là trời còn có mưa vài nơi.
Riêng vùng ven biển còn có thể xuất hiện mưa nhỏ vào buổi sáng.
Nhiệt độ trưa chiều mai đạt ở mức là từ 21 đến 24 độ.
Sau sẽ tăng lên khoảng từ 1 cho đến 2 độ trong 2 ngày tiếp theo, trời bớt khô hanh.
Tây Bắc Bộ cũng có chung kiểu thời tiết tăng nhiệt và tăng ẩm.
Cụ thể là do ảnh hưởng kết hợp của không khí lạnh tăng cường yếu lệch đông nên trời nhiều mây hơn.
Nhiệt độ đêm muộn và sáng sớm cũng trên đà tăng dần.
Tuy nhiên vẫn ở ngưỡng trời rét, vùng núi có nơi rét đậm với nhiệt độ là từ 13 đến 16 độ, vùng núi cao thấp hơn.
Đi kèm là hiện tượng sương mù vào sáng sớm tại khu vực vùng núi, vì vậy người dân cần hết sức lưu ý.
Nhiệt độ trưa chiều trong 3 ngày tới là từ 21 đến 24 độ.
Đến với khu vực miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, thời tiết có sự phân hóa rõ rệt.
Bắc Trung Bộ thì chung kiểu thời tiết là khô ráo và có nắng, trời rét như là Bắc Bộ.
Còn khu vực từ Quảng Bình cho đến Thừa Thiên Huế thì lại có mưa do tác động của gió mùa đông bắc với địa hình đón gió của dãy Trường Sơn.
Về tình hình nhiệt độ, nhiệt độ cao nhất trong cả 3 ngày tới là từ 22 đến 25 độ, trời rét ở phía Bắc và lạnh ở phía Nam của khu vực.
Cũng có mưa do tác động giữa gió đông bắc và địa hình đón gió.
Khu vực Đà Nẵng đến Quảng Ngãi, mưa rông xuất hiện rải rác, có nơi còn đạt ngưỡng mưa vừa mưa to.
Tuy nhiên, cường độ mưa sẽ giảm bớt trong hai ngày mùng 9 và ngày mùng 10, vì thế mà cũng sẽ thuận lợi hơn cho các hoạt động dân sinh của người dân trên khu vực.
Do có kiểu thời tiết khác nhau nên nhiệt độ tại các tỉnh thành cũng có sự phân hóa.
Trưa chiều giao động ở mức là 24 hai mươi bảy độ ở phía Bắc và 28 ba mươi độ ở các tỉnh phía Nam của khu vực trong cả 3 ngày tới.
Đến với khu vực vùng cao Tây Nguyên, trong 3 ngày tới, thời tiết chủ đạo vẫn là trạng thái ít mưa, ngày trời nắng.
Nhiệt độ cũng tăng nhẹ chứ không còn thấp như những ngày vừa qua.
Cụ thể là về đêm và sáng nhiệt độ là từ 15 đến 16 độ, trời rét.
Còn ban trưa, nhiệt độ tăng lên mức là 23 hai mươi sáu độ, có nơi còn cao hơn.
Người dân vẫn cần cảnh giác với tranh lệch nhiệt độ lớn.
Điểm dừng chân cuối cùng là khu vực Nam Bộ.
Dù trong diện giảm mưa và tăng nhiệt, nhưng ngày mai khu vực này về thời điểm chiều tối và tối.
Vẫn có thể sẽ có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Tuy nhiên lượng mưa không lớn và chủ yếu xuất hiện trong thời đoạn ngắn.
Về đêm và sáng trời vẫn rét tại khu vực miền đông của Nam Bộ và xe lạnh tại miền Tây.
còn trưa chiều nhiệt độ cao nhất vẫn ổn định ở mức hai mươi tám đến ba mươi một độ